Ban Lâm nghiệp phường 7 thành phố Đà Lạt và lực lượng kiểm lâm thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng vừa phát hiện hàng loạt cây thông ba lá gần 30 năm tuổi tại tiểu khu 149 thuộc dự án khu du lịch Cam Đi Mang Lai đang có biểu hiện vàng lá chờ chết.
Qua kiểm tra hiện trường có 76 cây thông ba lá đường kính gốc khoảng từ 10 đến 30 cm đã bị các đối tượng khoan gốc bơm hóa chất vào thân cây.
Gần đó, một số đối tượng còn tự ý mở đường, dùng lưới B40 làm hàng rào, bao chiếm luôn cả khoảnh rừng, mở đường nội bộ nhưng không bị xử lý kịp thời.
Sau khi kiểm tra hiện trường, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt đã đề nghị công an thành phố Đà Lạt vào cuộc điều tra làm rõ đối tượng Ken Cây đầu độc thông ba lá tại khu vực trên.
Riêng việc các cá nhân tự ý làm đường trên đất lâm nghiệp, làm hàng rào bao chiếm rừng, giao cho Ủy ban nhân dân phường 7 phối hợp với hạt kiểm lâm Đà Lạt lập biên bản vi phạm xử lý cho tháo dỡ ngay trong ngày.
Đồng thời cho phá bỏ đường, lập kế hoạch trồng lại rừng.